Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 429.
Sư đoàn 320 tại tp hcm và Ban liên lạc Hội đồng ngũ huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức.
Bàn giao 18 hải cốt liệt sĩ hy sinh trong chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc, biên giới Tây Nam.
Có quê quán tại huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình. Đây là việc làm đã được Ban liên lạc truyền thống.
Trung đoàn 429 và Ban liên lạc Hội đồng ngũ huyện Tân Lạc phối hợp thực hiện từ năm 2015 cho đến nay.
Những việc làm này đã mang lại niềm hạnh phúc, lòng mong mỏi của các thân nhân gia đình liệt sĩ.
Là nghĩa cử thể hiện tính cách cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ, luôn nêu cao tinh thần tất cả vì đồng đội.